Sáng nay 19 tháng 12 tại Hà Nội, Ban liên lạc cựu chiến binh Sư đoàn 1 Anh Hùng.
Quân Giải phóng miền Nam Việt Nam thuộc Bộ Quốc phòng đã tổ chức lễ kỷ niệm 55 năm.
Chiến thắng Plei Ia Drang và 55 năm ngày thành lập sư đoàn.
Hơn 500 cựu chiến binh của Sư đoàn 1 anh hùng đã về tham dự buổi lễ.
Những năm 1964, 1965, Sư đoàn 1, sư đoàn chủ lực đầu tiên đã có mặt tại chiến trường Tây Nguyên.
Để đối phó với chiến lược chiến tranh đặc biệt của Mỹ.
Sư đoàn 1 anh hùng đã liên tục giành nhiều chiến thắng giòn giã, tiêu diệt nhiều sinh lực địch.
Được đánh dấu bằng những chiến công lẫy lừng, trong đó có chiến thắng Pleime Iadrang lịch sử.
Chỉ trong vòng không đầy một tuần lễ, sư đoàn 1 đã loại khỏi vòng chiến đấu lữ đoàn 3.
Thuộc Sư đoàn Kỵ binh Không vận số 1 của quân viễn chinh Mỹ vừa được đưa vào miền Nam.
Chiến thắng Pleime Iadrang đã góp phần cổ vũ, động viên và khích lệ quân dân cả nước.
Tiến đến chiến thắng cuối cùng, giải phóng hoàn toàn miền Nam, thống nhất đất nước.